Quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất liên quan đến vụ bé gái 3 tuổi bị cha dượng găm đinh.
Mới đây, sau 2 tháng điều trị tích cực, bé gái Đỗ Ngọc A, 3 tuổi ở xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội đã chính thức tử vong.
Sau sự ra đi của bé gái, nhiều người đã bày tỏ sự xót xa, thương cảm với bé gái xấu số khi phải chịu đựng quá nhiều đau đớn từ những người thân của mình.
Đặc biệt sáng nay, em đã được gia đình làm thủ tục đưa về quê để an táng.
Tuy nhiên ngay trong đêm, qua luật sư Lê Hồng Hiển, người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bé Ngọc A cho biết.
Cơ quan chức năng xác định trong đầu của bé Ngọc A có tất cả 10 chiếc đinh, chứ không phải là 9 chiếc đinh như trước đó đã nêu.
10 chiếc đinh găm vào bé gái.
Khuya 12 rạng sáng 13 tháng 3, lực lượng pháp y tiến hành các thủ tục pháp lý liên quan đến sự ra đi của bé Đỗ Ngọc A.
3 tuổi ở xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội, đã tử vong sau 2 tháng điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Sanpon.
Bé gái Ngọc A trước đó nghi bị người tình của mẹ găm đinh trong hộp sọ.
Nguyên nhân tử vong do tổn thương não quá nặng, không thể phục hồi.
Đặc biệt, lúc 0 giờ 30 phút ngày 13 tháng 3, trên trang Facebook cá nhân của mình.
Luật sư Lê Hồng Hiển, giám đốc hãng luật Lê Hồng Hiển và Cộng sự, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bé Ngọc Ai cho biết.
Hiện cơ quan chức năng đã hoàn tất các thủ tục pháp lý khám nghiệm tử thi.
Luật sư Hiển tiết lộ, sau khi khám nghiệm tử thi, cơ quan chức năng xác định trong đầu của bé Ngọc A có tất cả 10 chiếc đinh.
Chứ không phải là 9 chiếc đinh như trước đó.
Những chiếc đinh này dài khoảng 2 cm, hiện đã được bàn giao cho công an để phục vụ quá trình điều tra.
Cụ thể, bài viết tiết lộ như sau.
Hiện gia đình đang chuẩn bị các thủ tục đưa cháu về đài hóa thân Vĩnh Hằng, Ba Vì, Hà Nội để hỏa táng.
Sau đó lễ tang sẽ tổ chức tại quê nhà Thạch Thất, Hà Nội.
Là một trong những người có mặt cùng cơ quan chức năng theo dõi quá trình giám định, thật không có gì đau xót bằng.
Cầu mong con sẽ được yên nghỉ và sớm siêu sinh tịnh độ.
Hãng luật Lê Hồng Hiển và Cộng sự sẽ nỗ lực để đòi lại công lý cho con, kẻ thù ác phải bị trừng trị đích đáng.
Theo luật sư, sau khi cháu bé tử vong thì hành vi phạm tội của Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, trú huyện Thạch Thất, Hà Nội đã xảy ra hậu quả chết người.
Cháu bé tử vong nên Huyên sẽ đối diện với mức án cao nhất ở tội danh giết người là tử hình.
Luật sư Hiển chia sẻ, tôi cảm thấy rất đau xót bởi chỉ cách đây 2-3 ngày thì sức khỏe của cháu có những chuyển biến tốt, như cử động được tay chân.
Nên tôi mong muốn điều kỳ diệu đến với cháu, nhưng cháu không qua khỏi.
Còn với anh Đỗ Hữu Chung, bố bé A cho biết, anh là người đại diện gia đình được cơ quan pháp y mời vào chứng kiến quá trình bệnh viện mổ tử thi nạn nhân.
Anh cũng cho rằng, nguyện vọng của gia đình là con được mổ lấy toàn bộ đinh ra khỏi đầu.
Chúng tôi không muốn con qua đời mà vẫn đau đớn, con tôi dù đã mất đi cũng không còn đau đớn nữa.
Tiếp lời con trai, ông Đỗ Hữu Chức, ông nội bé Ngọc A đã nhiều lần nói thương tiếc cháu nhưng không biết làm sao.
Đến phút cuối, ông Chức vẫn bày tỏ nguyện vọng bệnh viện trong quá trình mổ pháp y có thể lấy đinh ra khỏi thi thể cháu, không để cháu mãi mang dị vật trong đầu.
Mấy ngày trước khi bé Ngọc A qua đời, anh Trung vẫn túc trực bên cạnh giường bệnh của con gái.
2 ngày trước, bác sĩ trưởng khoa thông báo tình hình bé Ngọc A xấu đi, có dấu hiệu trở nặng, đã đề nghị gia đình anh chuẩn bị tinh thần.
Khoảng 14 giờ ngày 12 tháng 3, bé Ngọc An ngừng tim, được các bác sĩ cấp cứu kịp thời và cho thở oxy.
Tuy nhiên đến 18 giờ cùng ngày, bé lại rơi vào nguy kịch. Sau hai lần cấp cứu và thở oxy không thành công, nạn nhân đã không qua khỏi.
Hơn 2 giờ sáng ngày 13 tháng 3, thi thể bé Đỗ Ngọc A được người thân tiếp nhận tại nhà đại thể Bệnh viện Đa khoa Sanpon, đưa về quê nhà mai táng trong sự đau xót, tiếc thương của những người ở lại.
Tội ác sẽ phải trừng trị, mức án tử không chừa Nguyễn Trung Huyên.
Cùng với đó, trên trang Facebook của luật sư Nguyễn Anh Thơm cũng chia sẻ, bài viết nhắc lại câu chuyện bé gái tử vong và hình phạt nghi phạm sẽ phải đối diện.
Cụ thể, luật sư Nguyễn Anh Thơm cũng cho biết.
Nguyên nhân tử vong của bé A được xác định là do tổn thương não quá nặng, không thể phục hồi.
Trong suốt hơn 2 tháng điều trị tại đây, không có thời điểm nào cháu A cử động tay chân, có chút tiến triển.
Tuy nhiên, dù các y bác sĩ đã tập trung dùng mọi phương pháp cứu chữa nhưng cháu bé không đáp ứng được và tử vong sau hơn 2 tháng điều trị tại đây.
Dưới quan điểm của một luật sư, ông Nguyễn Anh Thơm nói rõ trong bài viết.
Hành vi phạm tội của đối tượng là vô cùng tàn ác, man rợ và chưa từng xảy ra trong xã hội loài người.
Khi đang tâm sát hại cháu bé 3 tuổi trong đau đớn. Hành vi phạm tội của đối tượng đã gây nên sự kinh hoàng, rùng rợn trong xã hội và sự phẫn nộ tột đỉnh của mọi người trong xã hội.
Chỉ vì bực tức cháu A là con riêng của người tình mà đối tượng đã nảy sinh ý định làm nhục, đánh và sát hại cháu bé để không phải nuôi dưỡng, không ảnh hưởng đến cuộc sống của mình và người tình.
Với động cơ mục đích giết cháu thể hiện sự đê hèn, quá trình thực hiện phạm tội một cách man rợ.
Nên cần thiết phải xử lý.
Đối tượng một cách nghiêm minh nhất mới có tính răn đe, trừng trị để đáp ứng yêu cầu đấu tranh phòng chống tội phạm bạo lực trẻ em trong tình hình hiện nay.
Như vậy, với hậu quả cháu bé đã tử vong thì hành vi phạm tội của nghi phạm sẽ không còn thuộc trường hợp phạm tội chưa đạt.
Do đó, hành vi phạm tội của nghi phạm đã hoàn thành nên phải chịu trách nhiệm về tội giết người.
Tội danh và hình phạt được quy định tại điểm B, L, N, Q khoảng 1, điều 123 Bộ luật hình sự.
Khung hình phạt cao nhất tử hình là có căn cứ, đúng quy định của pháp luật và tương xứng với tính chất, hậu quả gây ra.
Đối với những hành vi tàn ác sát hại cháu nhiều lần không thành.
Thì đối tượng sẽ phải chịu thêm tình tiết định khung tăng nặng phạm tội giết người hai lần trở lên.
Theo quy định tại điểm G khoảng 1 điều 52 Bộ luật Hình sự.
Xin chia buồn cùng gia đình và cầu mong cho linh hồn con sẽ được siêu thoát.
Điều 123, tội giết người.
Người nào giết người thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
B. Giết người dưới 16 tuổi.
Y. Thực hiện tội phạm một cách man rợ.
N có tính chất côn đồ.
Quy, vì động cơ đê hèn.
Như vậy, mức án cao nhất là tử hình chắc chắn Nguyễn Trung Huyên.
Người tình của mẹ bé gái sẽ phải đối diện.
Tuy nhiên, hình phạt đến từ.
Lương tri của một con người mới là đau đớn nhất.
Rồi đây dưới song sắt nhà tù, Huyền sẽ đếm ngược những ngày ăn năn sám hối với bé gái.
Và chẳng thể nào yên giấc mỗi khi người ta nhắc về tội ác của một kẻ khuyết tật mang tâm hồn quỷ dữ.
Bé 3 tuổi bị găm đinh đã về đến quê nhà.
Hai bức ảnh khiến người ta quặn lòng.
Xót xa cảnh người đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh.
Trong tang lễ của bé 3 tuổi bị nhân tình của mẹ găm đinh vào đầu.

Hai tháng kiên cường chiến đấu với những cơn đau đớn, khoảng 19 h 10 phút ngày 12 tháng 3, bé Đỗ Ngọc A, 3 tuổi.
Ở Canh Nậu Thạch Thất bị nhân tình của mẹ găm đinh vào đầu, đã không qua khỏi.
Vậy là không có một phép màu nào đến với bé tội nghiệp.
Sáng 13 tháng 3, anh Đỗ Hữu Toàn, bác ruột bé Đỗ Ngọc A chia sẻ trên trang cá nhân.
Hiện tại đã lấy được 10 chiếc đinh trong đầu và đưa cháu về đến nhà Hộ Phúc quê nhà để làm lễ.
Đến 14 giờ cùng ngày.
Gia đình sẽ đưa cháu lên công viên Vĩnh Hằng tại Ba Vì để hỏa thiêu.
Xong xuôi sẽ đưa tro cốt của cháu về quê nhà để an táng.
Được biết, anh Trung và chị Nguyễn Thị Luyến, mẹ bé A, lập gia đình hơn 10 năm nay.
Hai vợ chồng đến với nhau không xuất phát từ tình yêu mà do mai mối.
Cả hai sinh được ba người con gái.
Đến tháng 2 năm 2021, chị Luyến bỏ đi để các con lại cho ông bà nội nuôi.
3 tháng sau, hai người ly hôn.
Hai bé lớn về ở với ông bà nội tại Canh Nậu.
Còn bé út là Đỗ Ngọc A sống với Luyến và nhân tình của mẹ là Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, là thợ mộc trú tại xã Thạch Hòa, huyện Thạch Thất.
Khoảng 6 đến 7 tháng về ở với mẹ, bé A phải nhập viện 4 lần vì nuốt đinh vít, ngộ độc thuốc trừ sâu, gãy tay v.v.
Đỉnh điểm là Huyên găm 10 chiếc đinh vào đầu cháu bé, khiến cho nạn nhân tử vong.
Đến giờ phút này, dù mẹ bé gái có hối hận thế nào đi chăng nữa.
Thì mạng sống mất đi chẳng thể nào vớt lại.
Rồi đây không chỉ Nguyễn Trung Huyên ám ảnh về tội ác dã man của mình.
Mà chính người mẹ, chị Nguyễn Thị L, mẹ bé gái cũng chẳng thể nào quên đi nỗi đau và tội lỗi khi giao trứng cho ác.
Bỏ ngoài tai những lời nói của gia đình, những tổn thương của đứa con để chạy theo tình cảm vị kỷ của bản thân.
Cuối cùng giờ đây bé Đỗ Ngọc A đã về với vòng tay của ông bà.
Về với người cha khờ khạo và em đang bước sang một kiếp khác an yên hơn. Không.
Còn hận thù hay roi vọt. Cầu mong em an nghỉ.
Phép màu ở cõi đời này đã không xảy ra với em.
Nhưng về miền đất khác, chúng tôi tin thiên thần nhỏ của chúng ta sẽ bình an.
Và được sống trong sự yêu thương trọn vẹn từ một gia đình hạnh phúc.
Xin vĩnh biệt em, cô bé kiên cường Đỗ Ngọc A.